Sau thời gian dài chống chọi với nắng hạn cứu lúa, vài ngày qua tại nhiều chân ruộng.
Nông dân Phú Yên lại phải dầm mưa gặt lúa trong tình trạng ngập úng, ngã đổ.
Tại xã Hòa Trị, huyện Phú Hòa, hàng trăm hecta lúa của người dân đang đến kỳ thu hoạch bị ngã rạp trong nước.
Không thể cắt bằng máy gặt đập liên hợp, nhiều nhà đã huy động nhân công trong gia đình gặt tay.
Hoặc thuê người với chi phí gấp gần 3 lần tiền thuê máy.
So với vụ hè thu năm trước, năm nay nông dân tỉnh Phú Yên thu hoạch lúa chậm hơn ít nhất 15 ngày.
Do đầu vụ gặp nắng hạn, lúa thiếu nước nên không thể gieo xạ đúng lịch thời vụ.
Theo thống kê của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh, đến thời điểm này.
Nông dân trong tỉnh mới chỉ thu hoạch được khoảng 13 trên tổng diện tích hơn 24 hectare.
Nếu vài ngày tới trời tiếp tục có mưa thì rất có thể khả năng những diện tích còn lại sẽ bị ngập nước.
Làm giảm năng suất lúa và chất lượng gạo.
Cơ quan này cũng khuyến cáo trong thời gian này, người dân cần phải thường xuyên thăm đồng.
Kể cả vào ban đêm để tháo nước mưa. Những chân ruộng lúa.
Cần huy động tối đa nhân công, máy móc để thu hoạch chạy mưa bão, giảm thiểu thiệt hại.